Với quy mô là hơn 5.000 gian hàng tiêu chuẩn của trên 2.500 doanh nghiệp đến từ các nước ASEAN và Trung Quốc.
Trong đó, đoàn Việt Nam có 150 doanh nghiệp tham gia hội chợ với 250 gian hàng giới thiệu sản phẩm.
Đây là hoạt động đa phương giữa ASEAN và Trung Quốc được tổ chức thường niên trong nhiều năm qua.
Trong đó Trung Quốc đóng vai trò là nước chủ nhà và đăng cai tổ chức.
Mang lại lợi ích thiết thực cho doanh nghiệp Việt Nam tham gia hội chợ.
Tại hội chợ, các gian hàng của Việt Nam giới thiệu các sản phẩm dịch vụ thuộc các ngành hàng có sức cạnh tranh.
Và phát triển thị trường xuất khẩu tại Trung Quốc và ASEAN như nông sản và thực phẩm chế biến.
Đồ gỗ và thủ công mỹ nghệ, hàng tiêu dùng, đầu tư, du lịch và dịch vụ thương mại.
Trong số này có nhiều doanh nghiệp có sản phẩm đạt thương hiệu quốc gia và những doanh nghiệp lớn của Việt Nam.
Tham gia tại đây cũng đã 15 năm, thì Biti's thật ra là cũng có xuất hiện tại thị trường Trung Quốc và duy trì theo con đường này đã 23 năm rồi.
Và đối với sản phẩm Biti's thì đã để lại được cái ấn tượng rất là sâu đậm trong người Trung Quốc.
Về cái sản phẩm mà có cái thương hiệu của Việt Nam mình.
Và cái sản phẩm Biti's của mình thì người Trung Quốc khi mà họ tham gia trực tiếp tại hội chợ.
Và họ được sờ tận tay đối với cái sản phẩm của mình thì họ cảm thấy rất là.
Thấy chất lượng của mình cũng rất là tốt và họ tin tưởng rằng cái hàng Việt Nam của mình.
Và cũng chung với các sản phẩm Việt Nam khác thì có được những cái chất lượng và cái sự thoải mái khi mà đi.
Nhiều doanh nghiệp Việt Nam đã có đổi mới về mẫu mã, sự tiện dụng trong sử dụng sản phẩm.
Để chinh phục thị trường Trung Quốc cũng như các quốc gia ASEAN khác.
Và các doanh nghiệp có cơ sở để kỳ vọng vào việc tìm đối tác cũng như thúc đẩy xuất khẩu.
Chúng tôi kỳ vọng là hàng ngày càng ngày càng có nhiều cái doanh nghiệp Việt Nam.
Cũng như là doanh nghiệp Trung Quốc tham gia vào hội chợ.
Thông qua đó chúng tôi có những cái đối tác để tiếp tục đưa cái thị trường thăm.
Cái sản phẩm thâm nhập sâu hơn vào thị trường Trung Quốc.
Với những sản phẩm của không chỉ riêng của Vina Cà Phê mà của doanh nghiệp Việt Nam nói chung.
Ở đây là một cái thị trường rất chi là lớn, rất chi là tiềm năng.
Và tôi hy vọng rằng sau cái hội chợ lần này thì thương hiệu hạt điều rang muối của Bình Phước Việt Nam.
Cũng như là thương hiệu của Bayan sẽ được các nhà thương gia.
Cũng như là các đầu mối các bạn ở bên này đón nhận.
Và sẽ tiếp tục đi sâu vào thị trường Trung Quốc nhiều hơn. Và.
Và đi sâu vào thị trường của các nước bạn ở ASEAN.
Thông qua việc tham dự hội chợ này thì các doanh nghiệp Việt Nam.
Cũng như là các địa phương của Việt Nam có cơ hội là giới thiệu tiềm năng kinh tế.
Cũng như là thương mại hợp tác với lại các doanh nghiệp và các địa phương của Trung Quốc nói riêng.
Và các nước ASEAN nói chung.
Việc tham dự cái hội chợ ASEAN Trung Quốc này thì không chỉ là cơ hội để mà kết nối giao thương.
Với các doanh nghiệp Trung Quốc mà còn là cái cửa ngõ để mà có thể là vươn ra.
Các nước ASEAN.
Hội trợ K Expo 2017, khu gian hàng Việt Nam đã chào đón hơn 50.000 lượt khách.
Là các doanh nghiệp Trung Quốc và quốc tế, công chúng tới tham quan và giao dịch.
Tổng giá trị các giao dịch thương mại, thỏa thuận hợp đồng thương mại.
Và các dự án đầu tư doanh nghiệp Việt Nam đã ký kết tại hội chợ đạt trên 50 triệu đô la Mỹ.